Vào sáng ngày hôm nay, tất cả các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ giao nhận quân năm 2023.
Đến dự và động viên thanh niên lên đường nhập ngũ tại thành phố Huế có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm nay, tỉnh Thừa Thiên Huế được giao tuyển chọn 1.452 công dân nhập ngũ vào 8 đơn vị, trong đó 1.252 chiến sĩ quân đội nhân dân, 200 chiến sĩ công an nhân dân.
Chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay cao hơn năm 2022. Thanh niên nhập ngũ có sức khỏe loại 1, 2 đạt 76,4%, tuổi đời từ 18 đến 21 đạt 77,2%, 112 thanh niên có trình độ đại học cao đẳng, trung cấp, 18 đảng viên và 560 thanh niên đã được bồi dưỡng nhận thức về Đảng.
Không khí ngày lên đường nhập ngũ đầy niềm vui, phấn khởi bởi khi trở thành chiến sĩ mới là cơ hội để những thanh niên nhiều hoài bão và lý tưởng cao đẹp được cống hiến sức trẻ cho quân đội.
Cho đất nước.